Năng suất vượt trội. Đây là hệ thống nhà khí canh trồng khoai tây có diện tích 2.000 m2 của Viện Sinh học Nông nghiệp, Học viện Nông nghiệp Việt Nam.
Nơi đây trải dài một màu xanh bát ngát, hút tầm mắt nhưng lại vắng bóng người, khác hẳn so với những cánh đồng khoai tây được trồng theo phương pháp truyền thống.
So với công nghệ ngày xưa trong sản xuất cây khoai tây thì giâm bầu, cắt ngọn bằng chúng ta cắt ngọn, sau đó chúng ta trồng trên giá thể.
Thì cái công nghệ này chúng ta cũng ứng dụng cái công nghệ cắt ngọn, nhưng chúng ta trồng cái công nghệ khí canh này thì hoàn toàn được cây được.
Được cung cấp dinh dưỡng tối đa, được điều khiển các yếu tố khí hậu phù hợp với cây trồng nên là nó có sức sinh trưởng mạnh, cái hệ số nhân nó rất cao so với công nghệ ngày xưa.
Giống khoai tây ở đây là sản phẩm của đề tài nghiên cứu hoàn thiện và phát triển công nghệ sản xuất củ giống khoai tây, chế biến bắt nguồn từ công nghệ nuôi cấy mô kết hợp với công nghệ khí canh.
Công nghệ này cho phép trồng cây không cần đất.
Vì dinh dưỡng được cung cấp bằng cách phun trực tiếp vào rễ cây, môi trường hoàn toàn sạch bệnh, không cần dùng thuốc trừ sâu bệnh, chu trình khép kín từ trồng đến thu hoạch.
Trước đây thì việc trồng khoai tây thì bắt buộc phải sử dụng củ và phải trồng ở ngoài đồng ruộng.
Và ở ngoài đồng ruộng thì cái môi trường ngoại cảnh nó sẽ tác động rất nhiều đến cái chất lượng giống khoai tây, về nhiễm bệnh rồi nhiễm virus rất nhiều sẽ làm cho giống khoai tây thoái hóa và cái năng suất sẽ không cao.
Thì khi sử dụng cái hệ thống sản xuất công nghệ cao như thế này thì cái cây khoai tây được cách ly hoàn toàn với môi trường bên ngoài, được cách ly nguồn bệnh, được cách ly với tất cả những cái côn trùng gây hại, thì làm cho cây khoai tây nó sẽ sạch bệnh và chất lượng giống sẽ đảm bảo.
Bên cạnh đó, nhiều khâu chăm sóc từ khi sinh trưởng đến phát triển mà con người phải làm thủ công đều được tự động hóa hoàn toàn.
Với việc sử dụng mảng nano cùng bộ điều hành cảm biến tự động điều tiết nhiệt độ, độ ẩm.
Và sử dụng năng lượng mặt trời để sản xuất.
Giờ đây, chỉ với một chiếc điện thoại thông minh, các cán bộ tại Viện Sinh học Nông nghiệp có thể nắm bắt được tình trạng cây trồng, độ dinh dưỡng, thậm chí là điều khiển môi trường.
Những năm trước chúng tôi chưa áp dụng công nghệ này thì để phối trộn dinh dưỡng thì một buổi sáng thì chúng tôi phải mất một tiếng để làm được điều khiển dinh dưỡng.
Phối trộn dinh dưỡng pH như thế nào thì phải có một người làm mất một tiếng.
Nhưng hiện tại bây giờ chúng tôi chỉ cần máy.
Làm hoàn toàn tự động thì mất có 10 phút thôi.
Như vậy là cái giảm được cái nhân lực rất là nhiều.
Và bạn thấy đây không có, đến nay không có công nhân lao động ở đây.
Và hoàn toàn tự động hóa hết.
Như vậy là nó giảm áp lực về cái chi phí lao động rất là cao.
Với khả năng góp phần giải quyết nhu cầu bức xúc về giống khoai tây tại địa phương, công nghệ sản xuất khoai tây giống sạch bệnh này đã thu hút sự quan tâm.
Đón đợi của nhiều đơn vị nghiên cứu, sản xuất trong và ngoài nước.
Như các sở khoa học và công nghệ Lạng Sơn, Thái Bình, Hà Tĩnh và Bộ Khoa học Công nghệ Indonesia.
Hiện các đơn vị này đã được viện chuyển giao công nghệ thành công.
Chúng ta đã tiếp thu được cái khoa học công nghệ của thế giới mà đã đi phát triển từ chúng ta từ trước.
Cái ý nghĩa thứ hai là cái khoa học này cũng đã được một doanh nghiệp đặt hàng.
Cái ý nghĩa thứ ba là cái sản phẩm này cũng đã kết nối được với địa phương là sản xuất.
Đưa cái sản phẩm.
Được doanh nghiệp đặt hàng cho bà con sản xuất.
Và cái ý nghĩa thứ tư đó là cái sản phẩm là có đầu ra và đầu ra này nó đến chế biến sâu.
Nó chính là nhà máy. Đó là bốn cái ý nghĩa.
Cái ý nghĩa cuối cùng đó là gì?
Chúng ta đã tạo thành một cái mối liên kết rất là tốt giữa nhà nước, giữa nhà khoa học, giữa nông dân và giữa doanh nghiệp.
Hiện nay, mỗi năm Việt Nam phải nhập khẩu hàng nghìn tấn giống khoai tây từ các nước như Hà Lan, Đức, Australia.
Với giá xấp xỉ 0,8 đô la Mỹ một kg.
Như vậy, ít nhất chi phí mỗi năm là 800.000 đô la Mỹ cho 100.000 tấn khoai giống.
Chưa kể, có tới 70% lượng giống đang sử dụng được nhập nội chủ yếu theo con đường không chính thức, chất lượng không bảo đảm.
Trong khi đó, hệ thống sản xuất trong nước theo hướng của dự án nói trên có thể cho ra đời khoảng 2 triệu củ giống gốc mỗi năm.
Tấn giống nguyên chủng và 1.000 đến 1.200 tấn giống xác nhận có chất lượng tương đương nhập ngoại.
Nhóm nghiên cứu kỳ vọng sẽ nhân rộng kết quả thực hiện dự án vào nhiều vùng sản xuất khoai tây trong cả nước.
Thông qua dự án này. Không chỉ đối với rau, củ mà hiện nay việc ứng dụng khoa học và công nghệ còn giúp nhiều loại trái cây nâng cao được năng suất cũng như chất lượng.
Trong phần tiếp theo của chương trình, xin mời quý vị cùng đến với Nghệ An, địa phương nổi tiếng với thương hiệu Cam Vinh, một đặc sản của miền Trung đầy nắng gió.
Vườn cam của Hợp tác xã Nông nghiệp cây ăn quả mùng 1 tháng 5 tại địa bàn xã Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An đã được thử nghiệm trồng theo tiêu chuẩn Global Gap.
Một tiêu chuẩn nghiêm ngặt nhất được áp dụng trong nông nghiệp.
Với diện tích 20 ha, vườn cam này đã được áp dụng các biện pháp canh tác mới cũng như ứng dụng các công nghệ tưới tiêu hiện đại của Israel để nâng cao năng suất.
Chúng tôi sử dụng hai cái phân chính, một là cái phân chuồng ủ qua cái men vi sinh với thời gian từ 4 đến 5 tháng, thậm chí là 6 tháng để bón cho cây.
Hai là chúng tôi sử dụng phân của cái con giun quế thì cũng sử dụng một số phân vi lượng khác. Rồi ngoài ra ở đây thì người ta cũng có thể sử dụng cả bã mật mía.
Tức là tóm lại là sử dụng rất là nhiều.
Các sản phẩm hữu cơ, rất là hạn chế các sản phẩm vô cơ.
Ở đây có hai hệ thống tưới, một là tưới nhỏ giọt, nhỏ giọt là bón phân làm độ ẩm cho đất, cho cây.
Và hệ thống phun mưa là độ ẩm không khí và rửa cây.
Khi sương muối, rồi khi nhiệt độ lên để mình rửa nhiệt độ lên, mình làm cho cái vườn mình có cái độ ẩm là ổn định.
Đồng thời khi mà mình phun thuốc thì mình cũng rửa qua để bụi bặm bay đi.
Xong phun thuốc rồi côn trùng chết mình lại rửa đi cho.
Quan trọng để cây đảm bảo chất lượng là sạch, an toàn nhất.
Cam khi chưa có tưới nhỏ giọt, chưa có công nghệ tưới thì 1 hecta chỉ 20 tấn.
Nhưng khi có công nghệ tưới rồi lên 30 đến 40 tấn một hectare, quả đẹp, chất lượng.
Hiện nay, diện tích cam có ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật được trồng tại Nghệ An đã đạt trên 265 hectare.
Chiếm gần 6% tổng diện tích sản xuất cam của tỉnh.
Trong đó người dân đầu tư 200 hectare, doanh nghiệp đầu tư 65 hectare.
năng suất bình quân từ mười bảy đến mười tám tỉnh

Bên cạnh đó, từ năm 2007 đến nay, khi được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ cấp bảo hộ chỉ dẫn địa lý cho thương hiệu Cam Vinh.
Thì cây cam xứ Nghệ bắt đầu phát triển mạnh với nhiều giống cam mới được đưa vào thử nghiệm cho năng suất và hiệu quả kinh tế rất cao.
Về cái công nghệ, còn về giống thì là tuyển chọn giống những cái dòng giống cam Xã Đoài, cam Valen 2, tất cả những cái giống đạt hiệu quả kinh tế.
Bên cạnh đó thì đã áp dụng công nghệ cao của Việt.

Global Gap cũng đã được ứng dụng trên địa bàn và đã đạt năng suất, đưa đến những cái hiệu quả kinh tế.
Cây cam là nó tăng thu nhập và làm có thể là nói là nếu mà chăm sóc mà làm được thì có thể là cây làm giàu.
Mặc dù đạt được một số kết quả nhất định, tuy nhiên vẫn không nhiều hộ dân và các hợp tác xã trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Mạnh dạn ứng dụng các tiến bộ kỹ thuật vào canh tác, sản xuất mà chủ yếu công việc này mới được thực hiện tập trung.
Ở một số doanh nghiệp.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này.
Một trong số đó là thiếu vốn, chưa có kinh nghiệm trong việc áp dụng công nghệ và hoạt động sản xuất.
Để khắc phục tình trạng này, lãnh đạo địa phương đã chủ động đưa ra nhiều biện pháp.
Trước hết là phải cơ chính sách từ hỗ trợ cây giống, rồi hỗ trợ phân bón, hỗ trợ cái tiền để sản xuất trồng mới của cây cam.
Và đặc biệt là một cái khâu rất quan trọng đó là có cái cán bộ kỹ thuật của Chi cục trồng trọt bảo vệ thực vật đấy.
Đã trực tiếp xuống người dân.
Để hướng dẫn cụ thể các quy trình canh tác cái sản phẩm có thương hiệu nhưng mà có sản phẩm đủ lớn.
Để bảo đảm không những tiêu thụ trong nước mà phục vụ cả xuất khẩu.
Hiệu quả từ mô hình nhân giống khoai tây bằng công nghệ khí canh kết nối công nghệ 4.
Cho hiệu quả năng suất vượt trội của Học viện Nông nghiệp hay ứng dụng công nghệ giúp nâng cao năng suất, chất lượng quả cam Vinh.
Một lần nữa góp phần khẳng định ứng dụng khoa học và công nghệ chính là chìa khóa để phát triển nông nghiệp.
Chắc chắn với sự hỗ trợ của khoa học công nghệ, nông nghiệp Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển vượt bậc.
Theo hướng sản xuất hàng hóa, nâng cao năng suất, chất lượng và hiệu quả, đảm bảo vững chắc an ninh lương thực quốc gia.
Chắc hẳn nhiều người trong số quý vị đã từng bị hết pin điện thoại mà lại quên mang theo sạc pin.
Trong khi đang chờ đợi một cuộc điện thoại quan trọng hay cần phải giải quyết rất nhiều công việc.
nhưng lúc như vậy thật bất tiện phải hiểu
Phải không thưa quý vị?
Thế nhưng giờ đây, quý vị đã có thể yên tâm với thiết bị sạc pin không dây ở những nơi công cộng với chi phí cực kỳ rẻ.
Không những vậy, thiết bị này còn hỗ trợ việc thanh toán qua mã QR và SMS.
Trong phần tiếp theo của chương trình, xin mời quý vị cùng trải nghiệm những tính năng hữu ích của sản phẩm với phóng viên của chúng tôi.
3.000 đồng tôi đã có 1 giờ để sạc pin ở những vị trí công cộng không có nguồn sạc như thế này.
Vậy sản phẩm này do ai sáng chế?
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng chúng tôi đi gặp nhóm tác giả.
Và có thể thanh toán qua mã QR. Đây là phiên bản đầu tiên của sản phẩm.
Và sau một năm thì chúng tôi đã hoàn thiện được sản phẩm như bây giờ. Thì.
Sản phẩm mới thì có gồm cả tính năng thanh toán qua QR và thanh toán qua SMS tin nhắn.
Sản phẩm này thì gồm có nhất là về khối pin, có dung lượng khối pin thì khối này có thể sạc liên tục trong vòng 20 giờ.
Tiếp theo là thiết kế về vỏ hộp, hình dạng.
Vi mạch và chip điều khiển thì chúng tôi hoàn toàn lập trình trên con vi điều khiển này cho hệ thống hoạt động được như bây giờ.
Và tiếp theo là những cái khối dây sạc và công tắc.
Thì khối lượng của sản phẩm là 600 g và hoàn toàn có thể chịu được sự va đập rơi dưới 1 mét.
Đây là cái trung tâm quản lý, cái hệ thống quản lý trạng thái tất cả các thiết bị.
Như mọi người nhìn thấy thì ở trên màn hình chúng tôi có rất nhiều thiết bị.
Đây là có danh sách các thiết bị và mọi người thấy ở đây là các bản đồ.
Tất cả các thiết bị nó giống như những thiết bị tôi cầm trên tay.
Thì khi mà đưa thị trường thì cái vị trí của nó được tự động cập nhật về trung tâm.
Chúng ta sẽ xem được vị trí của nó ở đâu.
Dù là nó hoàn toàn là không có internet, tất cả đều truyền qua 3G.
Họ cập nhật trên màn hình trung tâm chỉ huy.
Và những cái thông tin.
Ví dụ như thiết bị đang điện áp của thiết bị.
Hay là cái thời gian họ cập nhật gần đây nhất của thiết bị.
Vân vân thì đều được hiển thị ở trên màn hình điều khiển.
Trong thời gian tới thì theo cái xu thế chung.
Thì chúng tôi tiếp tục, thứ nhất là tối ưu hóa về những cái cho phiên bản kích thước khác nhau.
Và cộng với cái việc nữa là có thể là nâng cấp thêm những cái hệ thống.
Nó có thể tích hợp thêm những cái tính năng.
Ví dụ như tính năng phát wifi trong thiết bị.
Thì tạo thành những cái điểm hotspot.
Vừa có thể là sạc pin, vừa có thể là phát wifi.
Và đều có thể sử dụng được qua những cái khả năng thanh toán.
QR hoặc là SMS.
Hiện sản phẩm do công ty nghiên cứu sáng chế.
Đang được cung cấp miễn phí tại phòng dịch vụ hành chính công quận Long Biên.
Và các điểm công cộng như quán cà phê, nhà hàng.
Với trên 400 điểm sạc pin không dây.
Đã được cung cấp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Như tôi đấy ạ, cái nhu cầu sử dụng smartphone.
Hàng ngày cũng rất là nhiều 3G xem phim.
Thì cái hao pin cũng rất là nhanh.
Cho nên là có những cái sản phẩm nó không dây.
Và có thể đặt ngay tại bàn như này thì mình thấy khá là tiện.
Và nó cũng phong cách công nghệ.
Cho nên là nó cũng hợp với cái cá tính của mình nữa.
Đấy, thì tôi đánh giá sản phẩm này.
Nên nhân bản rộng ra để tiện lợi hơn.
Trong 2 tháng vừa qua thì nhà hàng của chúng tôi có trang bị.
Thiết bị sạc điện không dây tiện ích này.
Thì tôi thấy là nó rất tiện dụng.
Vì nhà hàng chúng tôi không thể nào là.
Tất cả các nơi đều có ổ cắm được.
Nhờ có cái sạc.
Pin điện thoại không dây này mà chúng tôi.
Khách hàng của chúng tôi có thể mang đến.
Tận bàn dùng và sạc tại nơi ạ.
Điều ấy giúp khách hàng chúng tôi cảm thấy.
Hài lòng hơn với việc phục vụ.
Dịch vụ của nhà hàng chúng tôi ạ.
Nhóm tác giả cho biết đã tiến hành.
Lập hồ sơ gửi đến Cục Sở hữu trí tuệ.
Bộ Khoa học và Công nghệ đề nghị.
Được hỗ trợ đăng ký bảo hộ sáng chế.
Giải pháp hữu ích đối với thiết bị.
Để đáp ứng xu hướng công nghệ ngày càng phát triển.
Mới đây, tập đoàn Alibaba của Trung Quốc.
Đã ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Vào thử nghiệm tại một khách sạn.
Tại đây, AI và robot sẽ thực hiện các công việc như.
Giúp khách đặt phòng, check in.
Hay kiểm soát các dịch vụ liên quan khác.
Khách sạn Flyju.
Do tập đoàn Alibaba mở tại thành phố Hàng Châu.
Tỉnh Chiết Giang.
Được ca ngợi là khách sạn đầu tiên của tương lai.
Bởi ở đó, du khách đặt phòng có thể check in đơn giản.
Bằng cách quét nhận diện khuôn mặt.
Đây cũng là hình thức để khách có thể ra vào phòng của mình.
Mà không cần chìa khóa.
Cũng như để truy cập các dịch vụ khác.
Khách hàng giờ không còn mất thời gian.
Vào việc đăng ký và xếp hàng nữa.
Nhiều dịch vụ giờ có thể sử dụng nhanh chóng.
Chỉ bằng các thao tác trên điện thoại thông minh.
Đăng ký khách sạn và thanh toán tiền phòng.
Cũng có thể thực hiện bằng vài thao tác trên điện thoại.
Với nhiều du khách.
Việc áp dụng công nghệ hiện đại.
Vào ngành dịch vụ khách sạn đang tạo ra thuận lợi.
Tuy nhiên, vẫn có những ý kiến băn khoăn.
Về tính bảo mật và an toàn của việc chia sẻ thông tin.
Cho ứng dụng bên thứ ba.
Công nghệ đang hiện diện.
Trong mọi mặt đời sống của chúng ta, phải không thưa quý vị?
Tiếp theo, xin mời quý khán giả.
Cùng đến với thông tin thử nghiệm cấy chip.
Vào tay nhân viên để tiện quản lý.
Các công việc hàng ngày ở Vương quốc Anh.
Những hình ảnh này không hề hiếm thấy.
Ở những công ty công nghệ cao ở Anh.
Không chìa khóa, không thẻ nhận diện.
Không nguy cơ đánh mất hoặc bị ăn cắp dữ liệu.
Đó là công nghệ cấy chip.
Và cơ thể người để tiện nhận diện.
Chúng tôi sẽ dùng một thiết bị để cấy chip.
Vào bàn tay của những người chuẩn bị.
Cho công nghệ nhận diện bằng chip này.
Nó hoàn toàn không có cảm giác gì hết.
Những nhà xưởng sản xuất chip.
Cấy vào cơ thể như thế này.
Có tới 150 cơ sở trên toàn nước Anh.
Và con số vẫn còn tăng cao.
Một con chip chứa toàn bộ thông tin.
Về tài khoản ngân hàng, hộ chiếu, nhận diện.
Tất cả chỉ trong bàn tay bạn.
Và với công nghệ này.
Người dùng hoàn toàn không lo.
Nguy cơ mất thẻ, mất ví hay mất dữ liệu.
Tại Anh, việc cấy chip.
Vào thú cưng đã được thực hiện từ nhiều năm nay.
Nhưng việc cấy chip vào cơ thể người.
Vẫn đang trong giai đoạn tranh cãi.
Chúng tôi lo ngại rằng.
Với việc cho phép các công ty chủ.
Cấy chip vào tay người lao động.
Những người lao động sẽ bị vi phạm quyền riêng tư. With inherent risks and dangers.
Những chiếc điện thoại thông minh.
Với bộ định vị GPS.
Đã làm dấy lên lo ngại về sự xâm phạm.
Quyền riêng tư và người ta lo ngại rằng.
Với chip cấy vào cơ thể con người.
Mỗi người sẽ không còn tự do cá nhân nữa.
Sáng tạo robot mô phỏng các loài động vật từ lâu.
Đã là một trong những cách phát triển robot.
Được áp dụng nhiều nhất.
Mới đây, các nhà khoa học tại New York, Mỹ.
Đã phát minh một loại robot giống như động vật lưỡng cư.
Vừa có thể bơi dưới nước.
Vừa có thể di chuyển trên bề mặt cứng.
Và thậm chí là trượt trên băng.
Robot Velox được thiết kế và lắp ráp.
Bởi công ty Pliant Energy System.
Thân mình như một con rết.
Với nhiều khớp nhỏ.
Nhưng lại có hai vây dọc thân như loài mực nang.
Nhờ thiết kế này mà Velox có thể bơi dưới nước.
Hay đi trên cạn.
Khi hoạt động trên bề mặt kém ổn định như tuyết.
Hoặc cát, Vlog lại dùng vây ngang.
Để di chuyển, thậm chí trong môi trường bùn lầy.
Hay phải leo dốc.
Thì robot này vẫn có thể chuyển động một cách dễ dàng.
Đây là một ưu điểm vượt trội so với.
Nhiều loại robot khác.
Tuy Velox hiện đang phải hoạt động với sự điều khiển của con người.
Song các nhà khoa học cho biết.
Đang nghiên cứu nâng cấp Velox thành robot tự hành.
Với khả năng ưu việt như vậy.
Velox có thể rất hữu dụng trong các công cuộc giải cứu.
Viện trợ nhân đạo cho những khu vực khó tiếp cận.
Ý tưởng cho bệnh nhân bị sa sút trí tuệ.
Chơi với những robot thú cưng.
Thay vì điều trị bằng thuốc đã được áp dụng.
Tại nhiều nơi trên thế giới.
Và cho thấy những hiệu quả ban đầu.
Theo các nhà khoa học, đây có thể là tiền đề.
Mở ra giải pháp trị liệu mới.
Đối với bệnh nhân mất trí nhớ.
Năm trước, bà Helen Nicholas.
Bắt đầu xuất hiện các triệu chứng giảm sút trí nhớ.
Và được chẩn đoán mắc bệnh Alzheimer.
Mẹ tôi rất giỏi trong việc tính toán sổ sách.
Nhưng một ngày bà không biết phải làm gì.
Với những con số. Khi đó chúng tôi.
Bắt đầu nhận thấy có gì đó không ổn.
Sau đó bà Helen được đưa.
Tới trung tâm điều trị Alzheimer.
Từ vài tháng nay, trung tâm này.
Đang tiến hành thử nghiệm phương thức điều trị mới.
Ba lần một tuần, các bệnh nhân như bà Helen.
Sẽ được tiếp xúc và chơi với những chú robot.
Có hình dạng thú cưng.
Với bộ lông mềm mịn.
Ban đầu, chúng tôi để một nhóm bệnh nhân.
Cùng tiếp xúc với robot thú cưng.
Sau đó tiếp xúc một một.
Đặc biệt là với những bệnh nhân.
Tỏ ra thích thú với việc ôm ấp.
Vuốt ve những chú chó, chú mèo robot này.
Dù chúng chỉ là một con robot.
Nhưng các bệnh nhân của chúng tôi coi chúng như.
Động vật thật vậy.
Kết quả cho thấy.
Phần lớn các triệu chứng như căng thẳng, lo lắng.
Và phiền muộn ở những bệnh nhân mắc Alzheimer.
Đã giảm bớt rõ rệt.
Hứa hẹn là một phương pháp điều trị hiệu quả.
Căn bệnh này.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.
Quý vị quan tâm có thể xem lại chương trình.
Tại địa chỉ nhândântv vn.
Mọi thông tin góp ý xin gửi về.
Phòng Khoa giáo, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.